Liên quan đến vụ việc một tài xế xe tải vào bệnh viện xét nghiệm khai tên giả.
Và sau hai lần test nhanh cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2 thì bất ngờ lên xe bỏ đi.
Hiện lực lượng công an của hai tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông đã vào cuộc phối hợp để làm rõ.
Theo ông Võ Minh Hùng, Giám đốc Trung tâm Y tế thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Tối ngày 25 tháng 9, một tài xế xe tải đã đến bệnh viện Nhi Đức Tâm ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Để test nhanh COVID-19. Người này khai tên là Phạm Tấn Phước, trú tại huyện Cư Rút, tỉnh Đăng Nông.
Sau khi nhận thông báo mẫu test nhanh hai lần đều dương tính với SARS-CoV-2.
Người này nhanh chóng ra xe bỏ đi. Ngay sau đó, cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức truy tìm.
Tuy nhiên, khoảng 40 phút sau, người này lái xe quay lại Bệnh viện Nhi Đức Tâm.
Nhưng tiếp tục khai một tên khác là Lê Công Thức, chú tại huyện Cư Rút.
Đến chiều ngày 26 tháng 9, kết quả xét nghiệm bằng phương pháp PCR khẳng định tài xế này dương tính với SARS-CoV-2.
Hai lô hàng chứa gần 5 kg ma túy ngụy trang thực phẩm xuất khẩu vừa được Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Phối hợp với đội kiểm soát phòng chống ma túy, Cục Hải quan tp Hcm ngăn chặn kịp thời.
Khi kiểm tra hàng thực phẩm khai báo là miến rong, bún khô, sứa biển xuất sang Singapore và điểm đến cuối cùng là Australia.
Lực lượng chức năng phát hiện 1 kg ma túy giấu bên trong.
Trước đó vào ngày 10 tháng 9, Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất cũng đã phát hiện và thu giữ hơn 3,6 kg ma túy tổng hợp.
Ngụy trang tinh vi trong các gói cá khô do một đối tượng tại Hải Phòng ủy thác một công ty dịch vụ làm thủ tục xuất khẩu sang Singapore.
Mua bán trái phép chân ma túy, hai bị cáo trú tại tỉnh Quảng Trị là Trương Thị Kiều Trang và Nguyễn Công Được.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đưa ra xét xử và tuyên phạt cùng mức án chung thân.
Từ cuối năm 2020, Trang đã vào Đà Nẵng lấy vỏ bọc là nhân viên spa, lấy ma túy về bán cho các con nghiện trên địa bàn.
Trang thỏa thuận với Được sẽ lo ăn ở để Được đi giao ma túy.
Ngày 12 tháng 3, Được bị công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang khi đang nhận 2.000 viên thuốc lắc gửi từ Quảng Trị về bến xe trung tâm thành phố.
Khám xét nhanh nơi ở của Được tại phường An Hải Bắc, phát hiện thêm 800 viên thuốc lắc, 120 gram ketamin.
Mở rộng án, công an thành phố đã bắt khẩn cấp Trang tại một khách sạn trên đường Dương Đình Nghệ, quận Sơn Trà.
Thu giữ 130 triệu đồng tiền mặt, 5 gram ketamin và các vật chứng có liên quan khác.
Ngày 26 tháng 9, Bộ Y tế tiếp tục ban hành công điện gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế được giao nhiệm vụ tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Về việc chấn chỉnh công tác tiêm chủng vaccine.
Tại công điện này, Bộ Y tế tiếp tục nghiêm cấm mọi hành vi thu phí trục lợi từ tiêm vaccine phòng COVID-19 dưới bất kỳ hình thức nào.
Công điện nêu rõ, thủ trưởng chịu trách nhiệm nếu để xảy ra tiêu cực trong việc tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 tại đơn vị mình.
Bộ Y tế cũng yêu cầu các đơn vị khẩn trương đẩy nhanh hơn nữa tiến độ tiêm chủng, đảm bảo diện bao phủ vaccine.
Theo thông tin của Bộ Y tế, trong ngày 25 tháng 9, có 787.838 liều vaccine COVID-19 được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 38,3 triệu liều.
Không tạm dừng hoạt động cơ sở kinh doanh để phòng dịch.
Chủ quán karaoke Trang Nhung ở xã Duy Phiên, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc đã cho 5 khách hát karaoke, trong đó có 4 người nước ngoài là quốc tịch Trung Quốc.
Quán karaoke này do Lại Văn Hậu sinh năm 1989 ở huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng làm chủ.
Qua kiểm tra, cả bốn người nước ngoài đều.
Không xuất trình được giấy tờ tùy thân và cho biết đang làm việc tại một công ty ở khu công nghiệp Thăng Long 3, huyện Bình Xuyên do công ty bảo lãnh nhập cảnh vào Việt Nam.
Công an huyện Tam Dương và phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh đang tiếp tục xác minh, củng cố hồ sơ để xử lý đối với chủ cơ sở và các cá nhân vi phạm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, kể từ khi ca bệnh ở thôn Lê Lợi, xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS cov 2 vào chiều ngày 19 tháng 9.
Tính đến tối qua ngày 26 tháng 9, Hà Nam ghi nhận 179 ca bệnh mắc covid 19 mới.
Để ứng phó với tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp thì Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo quyết liệt, huy động sức mạnh cả hệ thống chính trị.
Triển khai đồng bộ các giải pháp, phương án để ứng phó kiểm soát, không để dịch bệnh bùng trên diện rộng gây quá tải hệ thống y tế.
Trước những yêu cầu quy định nghiêm ngặt đặt ra để kiểm soát dịch bệnh, không ít đối.
Đã có những vi phạm quy định phòng chống dịch và dẫn tới vi phạm pháp luật.
Làm ảnh hưởng tới công tác phòng chống dịch trên địa bàn và gây tâm lý trong nhân dân.
Không đến cơ quan y tế, chính quyền địa phương để khai báo y tế theo quy định mà đi tìm nhà trọ để thuê ở.
Khi chủ nhà trọ yêu cầu phải có giấy xét nghiệm COVID-19 thì đối tượng đến một phòng khám trên địa bàn thị xã Duy Tiên để làm xét nghiệm.
Nhưng tiếp tục khai báo không trung thực từ vùng dịch tp hcm về, dẫn tới một trường hợp ở xã Hợp Lý.
Huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam dương tính với virus SARS cov hai.
Liên quan đến trường hợp này, có 75 F1 phải đi cách ly tập trung.
Các cơ quan y tế ở nhiều địa phương tiến hành phun khử khuẩn và áp dụng nhiều biện pháp phòng chống dịch khác, làm phát sinh chi phí phòng chống dịch trên 600 triệu đồng. Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo đơn vị, chúng tôi đã tổ chức.
làm phát sinh chi phí phòng chống dịch trên sáu trăm linh triệu đồng
Năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội vi phạm quy định an toàn ở nơi đông người.
Đáng chú ý, trên địa bàn tỉnh Hà Nam thời gian qua đã xuất hiện tình trạng sử dụng các loại giấy tờ giả để thông chốt kiểm soát dịch.
Điển hình như ngày 14 tháng 9, Công an thị xã Duy Tiên đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp và lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Lưu Ngọc Hiền và Ngô Ngọc Khôi cùng trú tại huyện Đông Anh, Hà Nội về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Trước đó vào ngày 13 tháng 9, trong khi làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 trên tuyến quốc lộ 1A.
Thuộc địa phận phường Duy Minh, thị xã Duy Tiên, tổ công tác liên ngành tiến hành dừng xe ô tô biển kiểm soát 18A 01666 đi theo hướng Hà Nội Hà Nam.
Đề nghị người ngồi trên xe xuống kiểm tra giấy tờ, khai báo y tế.

Mở một số đường bay quốc tế và trong nước đến đi từ cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Thành phố Hồ Chí Minh đang gần đến ngày mở cửa để thực hiện trạng thái bình thường mới.
Các quận huyện đang thay đổi cách thức lấy mẫu xét nghiệm đến từng nhà để phát kit test nhanh.
Và hướng dẫn để người dân tự lấy mẫu, tránh tập trung đông người, giảm nguy cơ lây nhiễm chéo.
Từ đó bảo vệ vùng xanh để sẵn sàng cho việc phục hồi kinh tế sau dịch.
Thực hiện các giải pháp thần tốc lấy mẫu xét nghiệm tại phường 5 quận Gò Vấp, lực lượng chức năng đi bộ vào từng con hẻm.
Đến gõ cửa từng nhà dân để phát kit test covid mười chín và hướng dẫn để các thành viên trong gia đình.
Tự lấy mẫu tại nhà. Việc thay đổi cách thức lấy mẫu như thế này, thay vì phải tập trung như trước đây.
Đã nhận được sự đồng tình từ người dân, tránh được các nguy cơ lây nhiễm chéo.
Lần đầu tiên mình test thì cũng nhờ mấy anh hướng dẫn, cũng có tìm hiểu sơ qua trên mạng.
Mình tự test cho người nhà của mình thì mình cảm thấy mình yên tâm.
Mình đỡ sợ lây lan nhiều hơn.
Hợp lý, có nghĩa là coi như là sàng lọc ra được là rất là hoan nghênh.
Coi như là dân cũng rất là hoan nghênh cái vấn đề test nhanh này để sàng lọc tách ra khỏi cộng đồng.
Tại vì nghe nói cũng sắp mở cửa rồi thì nên tách ra.
Thì mình rất là hoan nghênh.
Tại các vùng đỏ, vùng cam, lực lượng chức năng sẽ thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên đơn.
Cho toàn bộ người dân trên địa bàn, lặp lại sau 2 ngày, làm liên tục 3 lần trong một tuần.
Tại các vùng vàng, vùng xanh, vùng cận xanh sẽ thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên đơn.
Cho mẫu đại diện hộ gia đình.
Ưu tiên chọn người chưa tiêm vaccine, người tiếp xúc với nhiều người khác.
Lặp lại sau 4 ngày, làm liên tục hai lần.
Lúc đầu người ta nói là em không biết làm, nhưng mà sau khi hướng dẫn rồi thì đa số đều làm được.
Như sáng giờ em hướng dẫn là có những người người ta lớn tuổi nhưng mà ta vẫn tự làm được luôn.
Chỉ có điều là người ta nhát tay thôi.
Chứ còn có những người mạnh dạn thì người ta có thể tự làm được.
Còn ai mà nhát tay thì.
Sẽ nhờ người khác làm giùm mình.
Khó khăn một cái là có nhiều người người ta có thái độ rất là khó chịu.
Còn em thấy công việc này rất là có ý nghĩa.
Trên địa bàn phường 5 là phải lấy tổng cái mẫu là khoảng trên 51.000 mẫu.
Cho nên là cái việc này chúng tôi phải triển khai ngay.
Sáng, chiều, tối cũng phải tới những nhà của hộ dân để phát mẫu.
Que test để thử làm thần tốc như vậy để bóc tách được F0 ra khỏi.
Cộng đồng và cái nữa là quản lý được cái việc chăm sóc sức khỏe cho các cái người bị nhiễm.
Song song với việc phát test và lấy mẫu, lấy kết quả ngay thì cũng là cử thêm người để phát thêm thuốc dành cho F0 tại cái điểm đó luôn.
Song song với thần tốc xét nghiệm, các quận quyện cũng đang đẩy nhanh tiến độ phủ vaccine đối với người trên 18 tuổi.
Phấn đấu sớm đạt miễn dịch cộng đồng để sẵn sàng cho các hoạt động mở cửa.
Trên địa bàn phường 5 hôm nay là mũi 1 cũng gần đạt 100% rồi, khoảng 97 98% rồi.
Thì có một số hộ là do là qua cái bản khảo sát tiêm đợt 1 á, thì phường 5 có làm một bản khảo sát.
Thì có một số người vẫn còn cái tâm lý là chờ thuốc, cho nên là người ta không chịu tiêm luôn.
Thì phường cũng đang cố gắng vận động thuyết phục rồi nói về những cái an toàn khi tiêm vaccine cho các cái hộ dân này.
Thì song song đó thì quận cũng đang có kế hoạch là phủ mũi.
Hai, vaccine trên địa bàn các phường.
Thì đối với các cái mũi tiêm Verocell của Sinopharm á, thì trên địa bàn phường cũng lại phủ cũng được khoảng trên.
Ngoài ra, để chuẩn bị cho giai đoạn bình thường mới, Sở Y tế tp hcm cũng đã yêu cầu các địa phương.
Giám sát thường xuyên việc xét nghiệm tại các khu vực tập trung đông người như.
Chợ, siêu thị, cửa hàng tiện lợi, trường học, sân bay, bến xe, bệnh viện, khu công nghiệp.
Các đơn vị sản xuất kinh doanh. Để thực hiện các hoạt động trên, Thành phố Hồ Chí Minh đã xin chính phủ hỗ trợ 5.000 nhân sự.
Đồng thời huy động lực lượng đoàn viên thanh niên tình nguyện để tham gia vào đội hình lấy mẫu.
Cấp phát test xét nghiệm cho người dân từ nay đến hết ngày 30 tháng 9 với số lượng.